Thành phố Hồ Chí Minh và đa số các tỉnh thành xung quanh có thể cơ bản kiểm soát dịch bệnh trong tháng 9 năm 2021.
Và cần đến các liên kết để có thể cùng mở cửa trở lại.
Mới đây, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 và hơn 10.000 xã phường trên cả nước.
Đã thống nhất quan điểm chuyển trạng thái từ mục tiêu không có Covid sang thích ứng an toàn.
Linh hoạt và kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Ban chỉ đạo cũng đang lấy ý kiến cho dự thảo hướng dẫn tạm thời về thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Bên cạnh việc tp hcm cần lên các phương án và lộ trình để có thể mở cửa trở lại.
Thì liên kết giữa thành phố với các tỉnh xung quanh như Đồng Nai, Bình Dương, Long An, Tây Ninh, Bà Rịa Vũng Tàu cũng rất quan trọng.
Thành phố và các tỉnh thành xung quanh phải hình thành các liên kết về y tế và dịch tễ.
Ở khía cạnh này thì trọng tâm quan trọng nhất là liên kết vaccine và năng lực chữa trị.
Vaccine dành cho người từ 50 tuổi trở lên và đặc biệt là người từ 65 tuổi trở lên có bệnh lý nền sẽ là trọng tâm cực kỳ quan trọng.
Các tỉnh thành có thể vay mượn, hỗ trợ nhau về vaccine và ưu tiên cho nhóm này để đảm bảo lượng người bị nhiễm trở nặng, tử vong ở mức thấp.
Khi nguồn cung tốt hơn sẽ ưu tiên cho người lao động ở vùng xanh giới ở các địa phương.
Tham gia vào các chuỗi cung ứng nguyên liệu, hàng hóa, tham gia vào các ngành nghề dịch vụ, du lịch.
Trọng tâm thứ hai trong liên kết vùng là cơ chế luồng xanh lưu thông hàng hóa, nguyên liệu, tiêu thụ sản phẩm.
Ở vùng thành phố Hồ Chí Minh, sự phân công trong chuỗi cung ứng là rất rõ.
Có tỉnh thì chuyên cung cấp nguyên liệu, có nơi thì chuyên gia công, có địa phương thì chuyên cung cấp dịch vụ logistics, tài chính, phân phối sản phẩm, xuất nhập khẩu.
Nếu không có cơ chế luồng xanh thì chỉ cần một địa phương phát sinh hay là gia tăng số F, cả vùng sẽ lúng túng, chuỗi cung ứng có thể đứt gãy.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.